Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tối ngày 28 tháng 5 của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ hôm qua, rãnh áp thấp dịch dần xuống nước ta.
Những nơi nằm gần rãnh là vùng núi Bắc Bộ, có mưa rông mạnh về chiều tối và đêm.
Mưa nhiều có thể gây ngập úng ở những vùng trũng thấp cùng nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Bên cạnh đó, lốc, sét, gió giật mạnh cũng có nguy cơ cao đi kèm trong cơn dông.
Còn vùng đồng bằng Bắc Bộ và khu vực Trung Bộ nằm ở phía nam rãnh áp thấp.
Gió Tây Nam đi lên sẽ gây ra hiệu ứng phơn, duy trì nắng nóng trong hôm nay.
Trong đó Trung Bộ nhiều nơi nắng nóng gay gắt.
Hôm nay ngày 28 tháng 5, ở đồng bằng Bắc Bộ và nhiều nơi ở Đông Bắc Bộ, trời nóng từ sớm.
Tại Hà Nội, lúc 7 giờ sáng, nhiệt độ cảm nhận thực tế ngoài trời đã là 34 đến 35 độ C và tăng theo giờ.
Đạt mức cao nhất vào buổi trưa và đầu giờ chiều là 41 đến 42 độ C.
Các tỉnh thành lân cận có nhiệt độ tương tự.
Nhiệt độ cao cùng gió Tây và gió Đông Nam khiến người dân dễ mệt mỏi, có cảm giác bí bức khó chịu.
Ngoài ra, người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Nam Bộ nắng nóng giảm nhẹ, tập trung chủ yếu ở miền Đông Nam Bộ và một số nơi ở miền Tây.
Như Châu Đốc, Vĩnh Long, Mỹ Tho.
Chiều tối mưa sẽ tăng lên trên diện rộng.
Có những điểm mưa to diễn ra trong tình trạng ngập úng và nguy cơ sấm sét đi kèm.
Ngoài ra thì mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn gây ngập úng tại các khu đô thị.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay và sáng ngày mai, 29 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây ngày nắng, đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày có mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 28 đến 38 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, có ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 27 đến 38 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng.
Chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 34 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng.
Chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 35 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Mời quý vị cùng theo dõi.